Trong những năm qua, dự án Ngân hàng bò do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh được triển khai trên địa bàn huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng đã mang lại cơ hội thoát nghèo cho nhiều hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở địa phương, tạo điều kiện để những người dân nghèo phát triển kinh tế, góp phần xóa đói giảm nghèo và từng bước cải thiện đời sống. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Cao Bằng.
Gia đình anh Nông Ích Chiến, xóm Khuổi Ky, bản Gun, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng được nhận một con bò cái sinh sản từ một hộ gia đình trong dự án phát triển đàn bò của đoàn thanh niên chuyển lại.
Nhờ chăm sóc cẩn thận, đúng kỹ thuật, đến nay con bò phát triển tốt và đã có thể bừa được. Nhờ dự án phát triển đàn bò của đoàn thanh niên mà cuộc sống của một số hộ gia đình đã dần thay da đổi thịt.
Cấp bò cái sinh sản để tạo công ăn việc làm.
Tăng thu nhập, từng bước nâng cao đời sống các hộ gia đình nghèo đặc biệt khó khăn. Chúng tôi mong rằng nhà nước tiếp tục hỗ trợ các hộ nghèo và cận nghèo. Bản thân tôi cố gắng nuôi bò thật tốt và thoát được nghèo.
Dự án phát triển đàn bò của đoàn thanh niên được triển khai tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng từ năm 2011 và được giao cho 4 hộ gia đình thanh niên.
Là chủ hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của xã Đàm Thủy. Sau khi được đầu tư, các hộ được hưởng lợi đều nhất trí với quy trình quay vòng, nuôi bò sinh sản, ký cam kết nhận nuôi cũng như cam kết chấp hành các quy định mà dự án đề ra, góp phần xóa đói giảm nghèo, tạo điều kiện để người nghèo phát triển kinh tế hộ gia đình theo hướng bền vững.
Qua thực tế đánh giá thì tôi nhận thấy rằng là đối với cái dự án phát triển đàn bò do thanh niên quản lý tại xã Lam Thủy là một cái dự án tương đối hiệu quả.
Và tới thời điểm tiếp theo, trong thời gian tiếp theo thì Ban Thường vụ đoàn sẽ tiếp tục xin ý kiến của Thường trực Huyện ủy cũng như là của Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Cao Bằng để huy động các nguồn vốn xây dựng các mô hình kinh tế khác giúp thanh niên nghèo trên toàn huyện có điều kiện để phát triển kinh tế xã hội.
Đây là một trong những chương trình giảm nghèo mang tính bền vững bởi chương trình không chỉ hỗ trợ con giống ban đầu mà còn phát huy tính tích cực trong lao động sản xuất.
Với các hộ gia đình vùng cao các tỉnh biên giới như Cao Bằng thì dự án này càng trở nên thiết thực, người nghèo sẽ có cơ hội phát triển kinh tế, vươn lên xóa đói giảm nghèo.